Thưa quý vị và các bạn, mới đây đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã có bài viết.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Đây là lần thứ ba Tổng Bí thư, Chủ tịch nước có bài viết quan trọng.
Truyền đạt cô đọng, xúc tích, đầy đủ, toàn diện, sâu sắc định hướng chỉ đạo của Đảng.
Đối với công tác chuẩn bị và tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Bài viết đã nhận được nhiều ý kiến tâm huyết của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
Bài viết khoảng 7.000 từ, trong đó đã đánh giá kỹ lưỡng, nhiều chiều kết quả nhiệm kỳ Đại hội 12.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã phát huy tinh thần đoàn kết.
Thể hiện bản lĩnh, trí tuệ, sự nỗ lực sáng tạo, vượt qua nhiều khó khăn, thách thức, thực hiện thắng.
Các mục tiêu nhiệm vụ trọng tâm, đạt được nhiều thành tựu rất quan trọng.
Đất nước tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện, chuyển biến tích cực.
Đây là những tiền đề tạo dựng niềm tin, sự đồng thuận trong nhân dân.
Hướng tới mục tiêu thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đề ra trong Đại hội 13 tới đây. Giảng đúng xây dựng chỉnh đốn Đảng vững mạnh, nhưng mà cái khâu làm toàn diện liên.
Tục và triệt để, nhưng phải có trọng tâm trọng điểm. Mà trọng tâm trọng điểm kỳ này là xây đội ngũ, xây dựng đội ngũ, đặc biệt đội ngũ cán bộ chiến lược và đặc biệt là người đứng đầu.
Từ thực tiễn công tác lãnh đạo và kết quả đạt được trong nhiệm kỳ Đại hội 12.
Năm bài học kinh nghiệm quý đã được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh trong bài viết.
Trong đó, tinh thần từ bài học lấy dân làm gốc được đông đảo cử tri đánh giá cao.
Lấy dân làm gốc nó không mới nhưng nó thể hiện rất là sinh động trong cái thời gian vừa qua.
Với cái phương châm là dân biết, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân thụ hưởng.
Thì tất cả mọi chính sách, mọi chỉ đạo nó đều xoay quanh cái trục mà do dân vì dân.
Thì tôi cho mong rằng là đến đại hội 13 thì nó đã tiếp tục phát huy cái tinh thần này nó rõ hơn, nét hơn.
Quan điểm chỉ đạo và quyết tâm của Đảng trong đại hội sắp tới được người đứng đầu Đảng khẳng định một lần nữa trong bài viết.
Với tầm nhìn xa và cụ thể, những nhiệm vụ trọng tâm trước mắt.
và lâu dài mà toàn Đảng, toàn dân phải đồng lòng nỗ lực thực hiện, đó là.
Đến năm 2025, nước ta là nước đang phát triển, có công nghiệp theo hướng hiện đại, vượt qua mức thu nhập trung bình thấp.
Đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, là nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, trở thành nước phát triển, thu nhập cao.
Năm 2030 lúc đấy tôi 78 tuổi, tôi cũng hy vọng rằng tôi giữ gìn sức khỏe này.
Và niềm tin để tôi được chứng kiến cái mức đời sống trung bình cao như thế nào, trong đó tôi cũng được hưởng thụ.
Đảng lãnh đạo như sức mạnh ở đâu mà có thành tựu, đó chính là sự hy sinh đóng góp của nhân dân.
Nhân dân là chủ thể của đất nước, nhân dân là gốc của cách mạng.
Nước ta là nước dân chủ, dân là chủ, dân làm chủ.
Dựa vào dân là có tất cả.
Bác Hồ đã từng nói rằng là có dân là có hết.
Đúng như tiêu đề bài viết, chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Đây như một lời nhắn nhủ các tổ chức đảng về trách nhiệm trước đất nước và nhân dân.
Thực hiện lời dạy của Bác Hồ, đại hội sẽ làm cho Đảng ta đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa.
Tư tưởng và hành động đã nhất trí, càng nhất trí hơn nữa.
Khi ý Đảng, lòng dân hòa quyện cùng mong muốn, khát vọng và ý chí.
Vươn tới một tương lai rạng rỡ của đất nước và toàn dân tộc.
Thì nhất định sẽ thực hiện được mọi mục tiêu đề ra.